Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phạm Thị Lùng.
trú tại thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lưng đã giả danh là cán bộ đang công tác tại công an tỉnh Cà Mau để lừa đảo tiền của nhiều người dân.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, Lùng giới thiệu mình tên là Phạm Kim Liền.
Cấp bậc thượng úy đang công tác tại công an tỉnh Cà Mau, quen biết nhiều người và đang thiếu tiền để kinh doanh mua bán và đề cập muốn vay mượn tiền.
Do tin tưởng, một số người quen đã cho Lùng mượn nhiều tiền với tổng số là 1 tỷ 100 triệu đồng.
Sau đó Lùng chiếm đoạt và tiêu xài cá nhân.
Lực lượng công an đã tiến hành khám xét nơi ở của Phạm Thị Lùng, thu giữ một số tăng vật nghi vấn có liên quan đến vụ án.